Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, bám sát nhiệm vụ chính trị, Quân chủng Phòng không Không quân đã bảo đảm chế độ trực ban, trực tăng cường.
Huấn luyện chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu, tổ chức bay tuần tiễu, làm tốt công tác chuẩn bị cho hội nghị tư lệnh không quân các nước ASEAN lần thứ 17.
Tích cực triển khai các hoạt động giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, cháy rừng, phối hợp với các lực lượng khác trong quân đội tham gia công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Sự đóng góp của quân chủng hòa cùng với thành tích của quân đội cả nước, góp phần tô đậm thêm hình ảnh tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong thời gian tới, quân chủng cần tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Các nghị quyết chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trên cơ sở đó, tăng cường lãnh đạo xây dựng lực lượng vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức, trọng tâm là xây dựng bản lĩnh chính trị, lập trường giai cấp, ý chí quyết tâm, quyết đánh và quyết thắng cho cán bộ chiến sĩ.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý, trong quá trình tổ chức thực hiện, cần chú trọng kết hợp với khắc phục suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của một số ít cán bộ đảng viên.
Theo nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.